Ngày hôm nay tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Triềng Sơn.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tăng một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Lý A Nhà sinh năm 1997, trú tại xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 11.400 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg.
Cùng một số vật chứng có liên quan khác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Hậu, trú tại thị xã Tân Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực phường Long Phú, thị xã Tân Châu, lực lượng công an bắt quả tang Hậu đang đi giao ma túy cho con nghiện.
Khám xét trên người Hậu thu giữ một bọc ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 24 bọc ma túy đá và nhiều tăng vật liên quan.
Hậu khai nhận mua số ma túy đá trên của một đối tượng lạ mặt ở thành phố Hồ Chí Minh đem về địa phương chia nhỏ bán lại để kiếm lời.
Liên quan đến vụ việc một thanh niên tưới xăng đốt tiệm game xảy ra vào ngày 3 tháng 5 tại phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức cho biết đã xác định được danh tính.
Và triệu tập Vũ Đỉnh Phong, sinh năm 1994 để điều tra làm rõ.
Bước đầu Phong thừa nhận hành vi của mình, Phong khai từng là khách chơi game, tuy nhiên gần đây Phong bị đánh cắp một tài khoản game.
Có giá trị giao dịch rất lớn. Nghi ngờ người trong tiệm là thủ phạm nên ngày 3 tháng 5, Phong đã mua 3 lít xăng mang đến tiệm game.
Để đổ ra nền nhà châm lửa đốt. Trong lúc chạy ra ngăn cản đối tượng, chủ tiệm game bị lửa bén vào chân gây bỏng nhẹ.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ việc trong nhà có khoảng 40 người và.
Nhưng ngọn lửa được dập tắt kịp thời nên không gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, một đối tượng đã đột nhập để trộm cắp tài sản.
Vụ việc xảy ra tại xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp và chỉ sau 2 giờ gây án, đối tượng đã bị bắt giữ.
Nhận được tin báo của người dân ở địa phương bị mất trộm tài sản gồm một dây chuyền, một mặt dây chuyền, một lắc tay.
Tất cả đều bằng vàng và 2 triệu đồng.
Sau 2 giờ truy xét nhanh, lực lượng công an xã Tân Công Xính đã mời làm việc đối tượng Nguyễn Thị Vẹn, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Vẹn khai nhận lợi dụng nhà người dân không có người trông coi nên đã đột nhập lấy trộm tài sản trên.
Hiện công an huyện Tam Nông đã thu hồi được toàn bộ số tài sản và tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đình Kha ở huyện Yên Phong.
Và Hoàng Việt Bắc ở huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang về hành vi chứa mại dâm.
Tại quán karaoke Thanh Lịch ở xã Long Châu, phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với công an huyện Yên Phong.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, chủ quán Nguyễn Đình Kha thường xuyên bố trí khoảng 20 nhân viên nữ.
Sẵn sàng phục vụ hát và bán dâm khi khách có nhu cầu.
Mỗi khách đến mua dâm, quản lý là Hoàng Việt Bắc sẽ điều nhân viên và thu 150.000 tiền phí dịch vụ phòng.
Còn giá mua dâm khách sẽ tự thỏa thuận với nhân viên. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày này cách đây 68 năm, quân và dân Việt Nam đã đánh bại quân đội Pháp.
Tại Điện Biên Phủ, tập đoàn cứ điểm của Pháp, nơi được giới chuyên gia quân sự thời đó nhận định là một pháo đài bất khả xâm phạm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ vừa là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam.
Vừa là động lực cổ vũ các dân tộc bị áp bức bóc lột trên toàn thế giới vùng lên đấu tranh giành độc lập tự do cho dân tộc mình.
Ngày 20 tháng 11 năm 1953, Pháp bắt đầu nhảy dù xuống Điện Biên Phủ, xây dựng nơi đây thành pháo đài bất khả xâm phạm.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ với quyết tâm tiêu diệt bằng được tập đoàn cứ điểm này.
Với khẩu hiệu.
Tất cả cho tiền tuyến.
Tất cả để chiến thắng, cả nước dồn sức cho chiến trường Điện Biên Phủ.
Quân đã tham gia lực lượng chiến đấu, trên 260.000 dân công và 27.400 tấn gạo đã được huy động.
Hàng vạn thanh niên xung phong ngày đêm mở đường ra mặt trận.
Nhìn trận địa gọi là hoang sơ ngổn ngang mà hơn nữa đồng đội đồng chí của mình hy sinh.
Và những cái vũ khí khí tài của mình.
Bản thân ai cũng thế.
Cái khí thế chiến đấu.
Bật lên là.
Còn một người, một khẩu pháo, một viên đạn cũng quyết tâm chiến đấu đến cùng.
Khi đó, để thực hiện nhiệm vụ do Bộ Chính trị giao, Thứ Bộ Công an, nay là Bộ Công an, đã thành lập Ban Công an Tiền phương trực tiếp làm nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch với những vai trò đóng góp hết sức quan trọng.
Tại các tỉnh Tây Bắc và chiến trường Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an xã tích cực vận động nhân dân thực hiện phong trào phòng gian bảo mật, thực hiện khẩu hiệu.
Khu ủy Tây Bắc đã thành lập một cái ban chỉ đạo chống phỉ.
Lúc đó là do đồng chí Trần Quyết là bí thư khu ủy kiêm giám đốc công an Tây Bắc để làm trưởng ban.
Và với cái vai trò là lực lượng công an là tham mưu, thế rồi kết hợp với lực lượng quân sự, tấn công chính trị và quân sự và võ trang.
Thì chúng ta đã từng bước tiêu diệt được các cái ổ phỉ mà đặc biệt như là ở Thuận Châu, Sơn La cái thời kỳ này.
Thế rồi một số những cái ổ phỉ lớn ở vùng Lai Châu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn làm tốt công tác bảo vệ dân công, bảo vệ kho tàng.
Trạm trung chuyển chứa vũ khí, đạn dược, lương thực, thực phẩm phục vụ chiến trường, đề phòng phát hiện bọn lưu manh, trộm cắp, bọn phản động đốt kho phá hoại.
Bằng những đóng góp của mình, lực lượng công an đã xây dựng được các hành lang an toàn bảo vệ cho hơn 26.000 dân công hỏa tuyến.
Ngày đêm vận chuyển lương thực, thuốc, súng đạn lên mặt trận Điện Biên.
Có lẽ là đóng góp rất là quan trọng của lực lượng công an trong cái công tác vận chuyển để giải quyết một cái khó khăn.
Nhất lúc bấy giờ chính là làm thế nào đảm bảo được lương thực, thực phẩm, rồi vũ khí đạn dược cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Suốt 56 ngày đêm chiến đấu ngoan cường, khoét núi, ngủ hầm, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, quân và dân ta đã vượt qua khó khăn, thử thách.
Phút ngày 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến, quyết thắng của quân đội nhân dân Việt Nam tung bay trên nóc hầm của tướng De Castries.
Chiến thắng Điện Biên Phủ buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva.
Lập lại hòa bình ở Việt Nam và trên toàn Đông Dương.
Thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ cũng ghi lại những dấu ấn đậm nét về tinh thần quả cảm, mưu trí, sáng tạo của lực lượng công an nhân dân.
Những người chiến sĩ âm thầm góp sức cho tiền tuyến đánh bại kẻ thù xâm lược.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối nay ngày 7 tháng 5, Liên hoan văn nghệ quần chúng lực lượng cảnh sát nhân dân năm 2000.
Chủ đề 60 năm sáng mãi trang sử vàng đã chính thức được khai mạc tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ khai mạc liên hoan, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định lực lượng cảnh sát nhân dân là một bộ phận quan trọng trong hệ thống tổ chức của lực lượng công an nhân dân.
Từ khi ra đời đến nay, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn được Đảng, Nhà nước, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng, giáo dục rèn luyện, được nhân dân tin yêu, đùm bọc, không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Trong quá trình công tác chiến đấu, lực lượng cảnh sát nhân dân đã khắc phục mọi khó khăn, gian khổ, lập nhiều chiến công xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đóng góp tích cực trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước, được Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao và tặng thưởng nhiều phần thưởng danh hiệu cao quý.
Liên hoan văn nghệ quần chúng với chủ đề 60 năm sáng mãi trang sử vàng là hoạt động thiết thực, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Hăng hái thi đua lập thành tích trên mặt trận bảo đảm an ninh trật tự đầy khó khăn, gian khổ.
Đây cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương giao lưu học hỏi, mở rộng văn hóa giữa các vùng miền, giữa cơ quan khối bộ với công an các địa phương.
Tham gia liên hoan có 21 đoàn nghệ thuật quần chúng đến từ công an các đơn vị địa phương với hơn 100 tiết mục nghệ thuật thuộc 4 thể loại ca múa nhạc kịch.
Các tiết mục có nội dung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi truyền thống vẻ vang 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Theo kế hoạch, các đoàn sẽ biểu diễn vào buổi chiều và buổi tối các ngày mùng 8, mùng 9 và mùng 10 tháng 5 tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo tình hình an ninh.
Trật tự cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho các đoàn vận động viên các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Về dự SEA Games 31, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hải Dương đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn các cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn tỉnh trong việc thực hiện công tác quản lý nhập cảnh.
Quản lý người nước ngoài cư trú trên địa bàn.
Tại các địa điểm trên địa bàn tỉnh Hải Dương được chỉ định hoặc nhận định có lãnh đạo, quan chức.
Đoàn vận động viên người nước ngoài dự SEA Games 31 đến lưu trú, lực lượng công an đều đến để tuyên truyền.
Hướng dẫn công tác quản lý nhập cảnh, quản lý cư trú sao cho chu đáo, trọng thị, đảm bảo vừa tạo điều kiện thuận lợi.
Vừa quản lý chặt chẽ hoạt động cư trú của người nước ngoài về dự SEA Games 31.
Đồng thời có phương án đảm bảo an ninh an toàn theo đúng kế hoạch.
Ngoài ra, giai đoạn này, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài cư trú, hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam, kịp thời phát hiện, đấu tranh, xử lý đối với những hoạt động phi pháp.
Vi phạm các quy định về quản lý nhập cảnh, xuất cảnh, cư trú của người nước ngoài, nhất là các trường hợp có dấu hiệu liên quan đến SEA Games.